Triển khai thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm 2019 để thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân năm 2020.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tới dự còn có đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Về phía Bộ Công an có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, tập trung triển khai quyết liệt nhiệm vụ công tác năm 2020.
và đến hết nhiệm kỳ đại hội lần thứ 12 của Đảng nhằm thực.
Hiện mục tiêu giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, từ những kết quả trong 6 tháng đầu năm, hội nghị tập trung đưa ra những đánh giá.
Phân tích, dự báo diễn biến của tình hình trong thời gian tới.
Trên cơ sở những tồn tại, hạn chế, thách thức đang đặt ra, cần phải xác định cụ thể những giải pháp, biện pháp.
Những vấn đề quan trọng cấp bách đối với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời, kiến nghị đề xuất những chủ trương giải pháp để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ trong năm 2025.
Trong 6 tháng đầu năm, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng, Nhà nước về công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu, sự kiện quan trọng, các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, an ninh truyền thống, an ninh kinh tế, an ninh mạng, an ninh xã hội đạt nhiều kết quả.
Lực lượng công an đã triển khai hai đợt cao điểm tấn công chấn áp truy nã tội phạm, kiềm chế sự gia tăng tội phạm.
Hơn 59.000 vụ phạm tội đã bị điều tra xử lý, trong đó đặc biệt đã phát hiện gần 13.200 vụ phạm tội về ma túy.
Triệt phá nhiều đường dây ma túy lớn, thu giữ gần 5.000 kg ma túy tổng hợp.
Tỷ lệ điều tra khám phá phạm pháp hình sự đạt tỷ lệ 82,25%, vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra 12.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Biểu dương những kết quả thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân và trân trọng tưởng nhớ, tri ân những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã anh dũng hy sinh, bị thương trong đấu tranh phòng chống tội phạm 6 tháng đầu năm 2019. Đã có 3 đồng chí hy sinh, 46 đồng chí bị thương.
Hội nhập và phát triển. Đã thực hiện tốt nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm, tích cực triển khai các.
Trung gian và cán bộ chiến sĩ để hăng hái, chứng tỏ bộ máy này bố trí khoa học và phát huy tác dụng tốt. Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh việc lực lượng công an nhân dân phải chủ động nắm chắc.
Dự báo sát tình hình quốc tế, khu vực và trong nước có liên quan đến an ninh, lợi ích an ninh quốc gia Việt Nam.
Để tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhất là khi Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng các cấp.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội là nhiệm vụ trọng tâm.
Là sứ mệnh lịch sử của lực lượng công an nhân dân. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị lực lượng công an nhân dân phải chủ động nắm chắc, dự báo sát tình hình quốc tế, khu vực và diễn biến trong nước.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực phản động.
Làm giảm và tiếp tục đẩy lùi các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Đồng thời, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Đảng, Chính phủ về rà soát, đánh giá, quy hoạch cán bộ.
Xây dựng đội ngũ cán bộ công an các cấp có đủ phẩm chất, trình độ, phong cách.
Trọng dân, gần dân, hiểu dân, học dân và có trách nhiệm với dân.
Tổ chức triển khai hiệu quả Luật Công an Nhân dân năm 2018, Nghị định số 49 của Chính phủ.
Xây dựng công an cơ sở vững mạnh, đánh giá đúng thực chất sự chuyển biến về an ninh trật tự tại các địa phương thí điểm.
Thủ tướng cũng đề nghị Bộ Công an cần tận dụng những ưu việt từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng chính phủ điện tử, chính quyền điện tử, tăng cường các dịch vụ công trực tuyến.
Thuộc lĩnh vực an ninh trật tự gắn với đẩy mạnh cải cách hành chính nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân, doanh nghiệp.
Đồng thời phục vụ hiệu quả công tác chiến đấu, xây dựng của lực lượng công an.
Tiếp tục mở rộng đối ngoại và hợp tác quốc tế về an ninh trật tự trên các lĩnh vực như đấu tranh phòng chống tội phạm.
Khủng bố, xử lý các vấn đề an ninh phi truyền thống, trong đào tạo bồi dưỡng cán bộ, thực thi pháp luật.
Và hỗ trợ trang thiết bị phương tiện nghiệp vụ.
Các bộ ngành địa phương cần phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.